các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các vụ trộm tiệm vàng. Công an thành phố Cần Thơ sau đó đã xác lập chuyên án mang bí số 115T để đấu tranh làm rõ.
Kiên trì và quyết tâm truy bắt những kẻ phạm tội đến cùng.
Trải qua gần một năm kể từ khi xác minh được chính xác đối tượng gây án.
Lực lượng hình sự đã tóm gọn các đối tượng khi chúng đang thực hiện một vụ trộm tiệm vàng.
Chứng cứ quả tang khiến những kẻ manh động liều lĩnh và có bề dày thành tích nhất cũng không còn đường chối cãi.
Chúng ta hãy cùng theo chân những người lính hình sự công an thành phố Cần Thơ.
công an tp cần thơ
Ngày 7 tháng 1 năm 2015, tại tiệm vàng huyện Tĩnh Hà, ấp Thị Tứ, thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã xảy ra một vụ trộm.
Các đối tượng đột nhập vào tiệm vàng lấy đi 61 lượng vàng 15K, hơn 7 lượng vàng 23K và 81 gam vàng ý.
Tổng trị giá tài sản là 1,5 tỷ đồng.
Quá trình khám nghiệm hiện trường tiến hành tỉ mỉ.
Không phát hiện được gì ngoài dấu vết công cụ là thứ không thể che đậy.
Khả năng là đối tượng dùng cái vít, loại vít dẹt cạy những cái bản lề của lớp cửa bên ngoài.
Sau khi cạy được lớp cửa bên ngoài thì tạo những cái khe hở thì tiếp tục dùng một công cụ hai lưỡi cắt dạng kềm cộng lực.
Và cắt cái khoen khóa đột nhập vào bên trong và đóng cửa lại.
Sau đó thì các đối tượng vào bên trong thì dùng những cái vít dẹt cạy ở những cái cửa của tủ đựng vàng và mang đi ra ngoài.
Cái khó khăn nhất là khi trong những cái tài liệu chứng cứ rồi những cái dấu vết để lại hiện trường.
Để xác định, để truy nguyên đối tượng gây án.
Rất là khó, tại thu thập được rất là ít dấu vết.
Do các đối tượng là trong quá trình thực hiện nó rất tinh vi.
Đeo khẩu trang, rồi đeo găng tay.
Nên mình không thu được dấu vết để làm cái công tác truy nguyên.
Hình ảnh trích xuất từ camera an ninh hiện trường cho thấy đối tượng mặc áo trùm kín, đội nón, đeo găng tay và khẩu trang.
Thứ duy nhất có thể dự đoán chính là tầm vóc của đối tượng.
Nhận định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng do một nhóm người thực hiện với sự manh động, liều lĩnh và chuyên nghiệp.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố xác lập chuyên án truy quét mang bí số 115T trộm cắp tài sản để đấu tranh làm rõ.
Kế hoạch điều tra được xây dựng.
Trong đó ưu tiên tập trung giả soát hàng trăm đối tượng hệ trộm trên địa bàn huyện Phong Điền.
Vụ trộm tiệm vàng, 11 vụ trộm cơ sở kinh doanh khác, với giá trị tài sản bị mất ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Thông tin về các vụ trộm đăng tải tràn trên các mặt báo, báo điện tử và các trang mạng xã hội, dư luận xã hội bất an, đặc biệt là những gia đình kinh doanh vàng. Họ lo lắng đến mất ăn mất ngủ.
trước yêu cầu cấp thiết từ thực tế và nhận định khả năng cấp thiết các vụ trộm cơ sở kinh doanh khác với giá trị tài sản bị mất ước tính hơn mười tỷ đồng
Đều do một nhóm đối tượng thực hiện.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an trước đây đã có quyết định thành lập ban chỉ đạo điều tra chuyên án trộm tiệm vàng để chỉ đạo làm rõ.
Những cái tiệm mà vàng chúng thực hiện thì ở phía trên là cái tuyến lộ giao thông, còn phía dưới là cái tuyến sông.
Cặp của các tiệm vàng thì có một cái đường để thoát, một cái đường hẻm nhỏ để thoát.
Thì qua cái.
Trao đổi thông tin của các công an các địa phương thì mình cũng thấy nhận định là các vụ việc đó do một cái băng nhóm tội phạm gây ra.
Sau khi nhận được cái quyết định thành lập ban chuyên án thì lực lượng cảnh sát đường thủy đã có một cuộc họp nhằm đánh giá, rà soát lại cái phân loại đối tượng.
Thì cũng chia theo là phụ trách địa bàn, thì giám sát các đối tượng thì từng khu vực, từng địa bàn, từng trạm quản lý.
Thì chúng tôi vẫn giám sát, theo dõi thông tin đại chúng rồi liên hệ với các phòng nghiệp vụ.
Ban chỉ đạo chuyên án là chỉ đạo là chúng tôi là phải nhanh chóng bằng mọi giá sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ đó là để mà tìm ra cái đối tượng này.
Nhanh chóng là triệt xóa băng nhóm này, không có để chúng tiếp tục thực hiện cái hành vi phạm tội.
Cũng như lực lượng hình sự ở nhiều tỉnh thành khác thuộc khu vực miền Tây Nam Bộ, với sự chỉ đạo sát sao của ban chuyên án là lãnh đạo công an thành phố.
Lực lượng hình sự Cần Thơ được huy động tối đa, phối hợp với các đơn vị có liên quan dốc sức.
Để làm sao trong thời gian sớm nhất có thể tìm ra hung thủ.
Ban chuyên án đã phân công cho lực lượng trinh sát để xác minh rồi rà soát lên danh sách rất là nhiều đối tượng.
Nhất ở nhiều tỉnh thành Tây Nam Bộ để mà về các đối tượng về hệ trộm có cái đặc điểm nhận dạng giống như cái hình ảnh camera đã ghi lại.
Chúng tôi sẽ thực hiện cái biện pháp nghiệp vụ là hóa trang cải thiện vào những cái người buôn bán ven sông.
Tuần tra trên tuyến sông.
Xà lan phương tiện nhằm theo dõi đối tượng.
Điều khó khăn nhất mà ban chuyên án 115T phải đối mặt đó là những vụ trộm diễn ra vào ban đêm.
Không có dấu vết để lại, không có nhân chứng hay bất cứ một manh mối nào.
Đây lại là một vụ trộm liên tỉnh nên nhiều khả năng đối tượng trộm cắp là người từ địa phương khác.
Chính vì vậy công việc đánh án phải được tiến hành đồng thời ở nhiều nội dung.
Bàn chuyên án chú trọng truy tìm những dấu vết đặc trưng, thu hẹp diện đối tượng giả soát.
Và việc quan trọng đầu tiên chính là quay trở lại.
Nghiên cứu kỹ thêm một phần nữa bản ảnh hiện trường để tìm ra một tia hy vọng.
Và hy vọng đã được thắp lên. Khi mà.

Nhất được xem là điểm sáng đột phá mở ra hướng điều tra. Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo các mũi trinh sát tập trung tìm ra đối tượng với đặc điểm có bàn chân giao chỉ, tức là ngón cái của bàn chân bị bẻ ra so với thông thường. Công việc.
Giả soát được tiến hành đồng loạt trên toàn thành phố ở tất cả các quận huyện.
Công văn được gửi đi các tỉnh lân cận.
Tại một số tỉnh Nam Bộ, lực lượng hình sự Cần Thơ cũng liên hệ làm việc với nhiều trại giam để tìm kiếm các đối tượng mới nhập trại.
Các đối tượng vừa được tha tù để tìm kiếm người có bàn chân giao chỉ.
Nhưng manh mối duy nhất dường như đã làm khó cho bàn chuyên án.
Khi nhiều ngày trôi qua, hàng trăm cuộc giả soát được tiến hành.
Mà vẫn không mang lại kết quả.
Đối tượng có bàn chân giao chỉ vẫn là một ẩn số. Cảnh sát hình sự là cử rất nhiều tổ.

Của các tiệm vàng trên đó. Đây có thể là đầu mối để tìm ra các đối tượng phạm tội.
Điều này cần sự hợp tác chặt chẽ của các chủ tiệm vàng trên toàn khu vực với lực lượng công an địa phương.
Tuy nhiên, đây không chỉ là một trong rất nhiều phương án được thực hiện nhằm truy tìm đối tượng phạm tội.
Tại vì số lượng nó bán là không ít.
Nên mà khi nếu mà họ có mua đi chăng nữa thì họ sẽ tìm mọi cách họ che giấu cái hành vi đó.
Bởi vì nếu mình làm việc với tiệm vàng thì mình cũng gặp nhiều khó khăn trong quá trình.
Để họ cung cấp cái thông tin đó cho mình.
Nghiên cứu kỹ hiện trường và đặc điểm các vụ trộm.
Trao đổi với công an các địa phương.
Ban chuyên án 115T nhận định đây là nhóm tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp.
Đặc biệt, chúng phải là những người thông thạo luồng lạch trên tuyến sông Hậu.
Nắm rõ quy luật lên xuống của con nước và sử dụng thành thạo ghe tàu.
Chính vì vậy, công tác trinh sát tập trung xác minh những đối tượng làm nghề chai lưới dọc tuyến sông Hậu.
Các đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp.
Các đối tượng có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Đồng thời với công tác trinh sát, để không làm xáo trộn cuộc sống của người dân.
Và không khiến họ hoang mang thêm nữa.
Lực lượng hình sự phối hợp với công an các địa phương bí mật bảo vệ vòng ngoài.
Cho các tiệm vàng dọc tuyến sông Hậu.
Cũng đồng thời để trinh sát nắm bắt tình hình.
Phong trào quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm được phát động sâu rộng trong nhân dân.
Mỗi người dân đều đã trở thành tai mắt của cán bộ.
Bất cứ biểu hiện bất thường xung quanh cũng nằm trong tầm kiểm soát của lực lượng trinh sát khắp nơi.
Cơ quan điều tra công an thành phố Cần Thơ đã xác định được mối liên hệ của dân với những người ngoài địa phương.
Đều là những kẻ có tiền án về tội trộm cắp.
Ngoài cái đặc điểm của đối tượng nó ra đó.
Thì chúng tôi cũng còn sử dụng nhiều cái biện pháp.
Sử dụng là cái tin là cái phát động cái phong trào.
Quần chúng là tố giác tội phạm.
Rồi sử dụng các biện pháp khác.
Thì trong một cái thời gian cũng là khoảng 2 tháng, từ khi 2 tháng.
Thì chúng tôi qua cái nguồn tin thì chúng tôi phát hiện được một đối tượng.
Đối tượng này là làm cái nghề là sống trên ghe cào.
Sống dân giàu đó là.
Nhưng mà cái có bất minh về tài sản.
Thường thường thì theo cái quy luật.
dân đi trẻ lưỡi là
Dân đi chài lưới là.
Sáng đi chiều về hoặc là tối đi là.
Sáng về là có cá để mang đi bán.
Nhưng đối tượng đi 2-3 ngày mới về.
Mà khi về thì thấy là các đối tượng này là.
Thường như là không có cái hoạt động để cho vợ con đi.
Cho đi bán những cái cá đã bắt được.
Nên mình đặt rất nhiều nghi vấn.
Khi mà đi một thời gian, 1-2 ngày về là lại có tiền.
Cho vợ con sắm vàng rồi là xe.
Rồi ăn chơi này nọ.
Với số tiền cũng rất lớn.
Các đối tượng là có biểu hiện là.
Hoạt động cờ bạc rất là mạnh.
Một ngày có thể sử dụng mấy chục triệu.
để đứng vào các cái trận cá độ bông đá
Các cái trận cá độ bóng đá, các cái tụ điểm đá gà.
Kết hợp nhiều nguồn tài liệu.
Thấy có đủ xác định.
Đây nhiều khả năng chính là nhóm đối tượng.
Đã thực hiện các vụ trộm vàng đường sông.
Tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Thời gian gần đây.
lãnh đạo ban chuyên án một trăm mười năm t cần thơ

Quyết định báo cáo ban chỉ đạo chuyên án của bộ.
Yêu cầu đặt ra là để.
Có đủ căn cứ vững chắc buộc tội nhóm này.
Phải thực hiện được việc bắt quả tang.
Hành vi trộm cắp của chúng.
Chính vì vậy một kế hoạch cụ thể.
Được xây dựng nhằm bám sát.
Mọi di biến động của đối tượng.
Cái khó khăn nhất của cái lực lượng trinh sát.
Và ban chuyên án đặt ra là bằng cách nào.
Để bắt quả tang được đối tượng.
Khi đang thực hiện hành vi phạm tội.
Tại vì khi mà nếu các đối tượng này.
Mà mình bắt thì quá trình đấu tranh khai thác.
cái tài liệu chứng cứ mình thu thật

Trước đây có những vụ trộm trước đây.
Thì không đủ để khởi tố.
Để xử lý các đối tượng.
Xử lý hình sự các đối tượng này.
Bắt buộc đặt ra vấn đề là phải là.
Cái nhiệm vụ đặt ra là phải bắt quả tang đối tượng.
Được sự hỗ trợ hiệu quả từ phòng cảnh sát.
Giao thông đường thủy, các đơn vị nghiệp vụ.
Của bộ và công an các tỉnh.
Nhiều phương án theo dõi đối tượng.
Dọc tuyến sông Hậu được dựng lên.
Để vừa có thể bám sát đối tượng.
Vừa không đánh động.
Làm chúng cảnh giác đối phó.
Cái khó khăn nhất của lực lượng trinh sát.
Làm sao mà bám sát được.
Các di biến động, các hoạt động và các biểu hiện.
Hoạt động phạm tội của đối tượng.
Để mà đưa ra có cái kế hoạch.
Bắt quả tang đối tượng trong cái lúc mà thực hiện hành vi phạm tội.
Thì lực lượng trinh sát tụi tôi đặt ra đó là.
Bằng cách là phải thực hiện.
Những cái bước trinh sát liên hoàn.
Tức là nhiều mũi, nhiều mũi, nhiều tổ trinh sát khác nhau.
Rồi có tổ trinh sát là.
Đi trên bờ.
Tổ trinh sát bằng đường bộ.
Tổ trinh sát phối hợp với lực lượng giao thông đường thủy.
Để mà di chuyển để theo dõi đối tượng bằng đường sông.
Khi thì ở tỉnh này.
Khi thì đối tượng đã qua tỉnh khác.
Tại vì đường sông nó rất là dễ lưu thông.
Còn đường bộ thì trinh sát.
Chỉ có thể là đi vòng.
Chứ không thể nào mà đi theo đối tượng được.
Nếu bám gần quá thì đối tượng phát hiện.
Mà nếu bám xa, chỉ cần cách xa đối tượng.
bằng chừng hai trăm linh m
Thì có thể là những cái kênh rạch đối tượng.
Khi đối tượng đi vào kênh rạch.
thì mình rất là khó phát hiện
Rất là khó theo dõi để bám sát.
Thì quá trình đi bằng đường bộ.
Thì nó lại xa, rất là phải của tốn cái thời gian.
Khi đến nơi thì đối tượng.
Mình lại phải kiếm cái.
Cái manh mối, cái di biến động.
Đối tượng nó lại càng gặp khó khăn hơn.
Sau nhiều ngày theo dõi.
Các di biến động của các đối tượng.
Đầu tháng 7 năm 2000.
Phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Cần Thơ phát hiện ba tên.
Nguyễn Văn Dân, Lê Văn Dũng.
Và Phùng Thanh Tâm.
Đang chuẩn bị di chuyển đến địa bàn.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Để thực hiện vụ trộm tiếp theo.
Bàn chuyên án đã bí mật.
Giám sát, mật phục.
Để bắt quả tang.
Tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Ban chuyên án đã tiến hành khảo sát.
Các tiệm vàng được phán đoán.
Có thể là địa điểm.
Mà các đối tượng sẽ ra tay.
Đồng thời lên phương án may phục.
Nhưng sau 2 ngày.
Ở Vĩnh Long.
Vì một lý do nào đó.
Mà các đối tượng không thực hiện.
Mà di chuyển đến địa bàn thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa phải theo chân các đối tượng.
Vừa phải lên kế hoạch.
Trước một bước để đối phó.
Với những tên trộm gian manh này.
Bàn chuyên án đã phải tung hàng trăm quân đón lõng.
Ở các vị trí then chốt.
Nhưng cũng như lần trước.
Ngày thứ ba sau khi di chuyển xuống Đồng Tháp.
Các đối tượng lại bất ngờ.
Xuôi thuyền về Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Và ngay trong đêm đó.
Tại Tiền Giang.
Các đối tượng đã bất ngờ ra tay.
Ngay tại tiệm vàng Kim Yến.
Thuộc xã Tân Thanh, huyện Cái Bè.
Mai phục bên ngoài.
Và ước lượng thời gian ra tay của đối tượng.
Nên khi Nguyễn Văn Dân vượt lẻn ra khỏi tiệm vàng ngay lập tức.
Thì lực lượng trinh sát đã ập vào bắt giữ.
Việc bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp.
Tưởng đã kết thúc vụ án.
Nhưng quá trình khám xét.
Không thu giữ được tàng vật.
Nên sau khi xin ý kiến chỉ đạo nhanh từ ban chỉ huy.
Các thành viên chuyên án đã buộc phải thả người.

để mình hóa trang
Mình đột nhập.
Tức mình hóa trang vào các tiệm vàng.
Để mình ém quân trong đó.
Khi đó thì tụi tôi buộc phải ém quân phía bên ngoài.
Phía bên kia bờ sông.
Lúc đó là chưa có đặc công.
Thì lực lượng trinh sát phải áp sát xuống sông hết.
Tất cả để theo dõi đối tượng.
Mà lúc đó là nước ròng.

Khoảng 2 tiếng là nước đã lên cao.
Lượng xác không thể nào ở dưới sông mà lâu được.
Nếu mà dưới sông thì sẽ thua.
Thì chúng đã bỏ chạy đi.
Nhưng mà lực lượng mình đã vây bắt kịp thời.
Là chúng vẫn bắt dính chúng.
Nhưng mà không thu được tăng vật.
Lúc đó mình cũng chỉ căn theo cái cảm tính mình thôi.
Chẳng hạn như mình cũng không có.
Có xác định được cái tiệm vàng đó.
Nó có bao nhiêu lớp cửa?
Thì tức là mình căn khoảng từ 30 đến 45 phút.
Thì lúc đó thì anh em nghĩ là chắc khả năng.
Thời điểm đó là đối tượng đã đang hoạt động.
Lấy trộm tài sản rồi.
Khi bắt đầu phát động tấn công thì tôi.
Tụi tôi phát động tấn công.
Thì khi bắt được đối tượng thì.
Lúc đó đối tượng là mới cắt được ba lớp cửa.
Mới bước đến được cái tủ trưng bày vàng.
Là chưa lấy được cái tài sản nào cả.
Việc bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp.
Tưởng đã kết thúc vụ án.
Nhưng quá trình khám xét không thu giữ được tang vật.
Nên sau khi xin ý kiến chỉ đạo nhanh.
Từ ban chỉ huy.
Các thành viên ban chuyên án.
đã buộc phải thả người.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an bắt giữ được đối tượng.
Nhưng không thu giữ được tang vật.
Nên buộc phải thả người.
Điều này đã khiến cho mức độ khó.
Của chuyên án tăng lên gấp đôi.
Đối tượng liệu có tiếp tục thực hiện?
Các vụ trộm khác hay không?
Làm thế nào để giải nghi cho chúng?
Và làm thế nào để phá án một cách trọn vẹn?
Kính mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi chương trình Hành trình phá án tuần sau.
nếu mà đi theo chúng nữa
Nghi vấn gì hay không?
Nên trong quá trình làm tránh để các đối tượng nghi.
Từ đó thì.
Tôi trong quá trình làm việc chúng tôi ám thị cho nó.
Nếu mà đi theo chúng nữa thì sẽ lộ.

Nói chung là cũng có một cái gì đó.
Để mình suy nghĩ lại. Về với ban.
Nó vô.
để làm tốt hơn cho người ta phá án